Xin kính chào quý vị và các bạn.
Tại Trung Bộ vẫn có mưa rông mạnh.
Tuy nhiên diện và lượng mưa đã giảm đi đáng kể.
Còn tại khu vực Bắc Bộ.
Về đêm và sáng sớm sẽ có sương mù nhẹ giải rác.
Cụ thể tại miền Bắc.
Do gió đông mang hơi ẩm.
Từ biển thổi vào đất liền.
Nên sáng sớm tại đây sẽ có sương mù rải rác.
Quý vị và các bạn nên lưu ý là giảm tốc độ.
Khi lưu thông trên đường vào thời điểm này.
Để đảm bảo an toàn.
Còn về nhiệt độ, nền nhiệt trên khu vực vẫn giao động.
Ở mức là 16 đến 24 độ.
Trời rét về đêm và sáng.
Lui xuống Trung Bộ.
Thời tiết tại khu vực Bắc Trung Bộ.
Cũng phổ biến là ít mưa.
Với mức nhiệt độ ngày đêm là 18 hai mươi năm độ.
Còn tại khu vực Trung Trung Bộ.
Do không khí lạnh cùng nhiễu động gió đông trên cao.
Cùng suy yếu nên cũng giảm đáng kể.
Lượng mưa chỉ còn phổ biến.
Ở khoảng là từ 40 đến 80 mm.
Chỉ một vài nơi trên 150 mm.
Nền nhiệt độ ở đây.
Sẽ tăng nhẹ, đạt trong khoảng là 21 đến 28 độ.
Phần còn lại.
Thuộc khu vực Nam Trung Bộ.
Có mưa rông rải rác.
Cùng mức nhiệt độ đạt ở ngưỡng.
Là 22 đến 30 độ.
Xa nở phía Nam.
Cả Tây Nguyên và Nam Bộ.
Do không chịu ảnh hưởng của hình thế gây mưa nào.
Nên chỉ có mưa lác đác vài nơi.
Vào lúc chiều tối với lượng không đáng kể.
Còn ban ngày, cả hai khu vực này.
Sẽ có nắng với nền nhiệt độ tăng nhẹ.
Tây Nguyên ngày đêm ở mức là 19 ba mươi độ.
Còn tại Nam Bộ là từ 23 đến 33 độ.
Có nơi cao hơn.
Đến với những thông tin trên biển.
Tại khu vực quần đảo Hoàng Sa.
Có mưa vài nơi.
Tầm nhìn xa trên 10 km.
Gió đông bắc mạnh cấp 5.
Đêm có lúc cấp sáu.
Giật cấp 7, biển động.
Nhiệt độ từ 24 đến 29 độ.
Còn tại khu vực quần đảo Trường Sa.
Có mưa rào và rông rải rác.
Tầm nhìn xa trên 10 km.
Giảm xuống ở mức là 4 đến 10 km trong mưa.
Với gió đông bắc cấp 4, cấp 5.
Nhiệt độ từ 25 đến 30 độ.
Khu vực thủ đô Hà Nội.
Nhiều mây, có mưa vài nơi.
Đêm và sáng sớm có sương mù và sương mù nhẹ giải rác.
Trời rét, trưa chiều giảm mây, trời nắng.
Gió đông bắc đến đông cấp 2, cấp 3.
Nhiệt độ từ 17.
Đến 23 độ.